Do ảnh hưởng của không khí lạnh, nén rãnh áp thấp kết hợp với hội tụ gió.
Nên từ ngày 23 tháng 9 đến đêm ngày 24 tháng 9 ở Bắc Bộ có mưa vừa, mưa to.
Có nơi mưa rất to và rải rác có rông, lượng mưa phổ biến từ 50 một trăm linh mm.
Mực nước thượng lưu các sông thuộc hệ thống Hồng Thái Bình đang biến đổi chậm theo xu thế lên.
Cơ quan khí tượng thủy văn nhận định sẽ xuất hiện một đợt lũ nhỏ với biên độ lũ lên.
Ở thượng lưu các sông từ 2 đến 4 m, hạ lưu từ 1 đến 2 m.
Trong đợt lũ này, mực nước đỉnh lũ lên thượng lưu sông Thao, sông Lô và sông Chảy.
Sẽ ở mức báo động 1 đến báo động 2.
Cùng với nguy cơ lũ trên hệ thống các sông, nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Ngập lụt ở vùng trũng các tỉnh miền núi khu vực Bắc Bộ.
Đặc biệt là các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang và Tuyên Quang.